Thời tiết khô hanh và nắng nóng kéo dài những ngày qua khiến nhiều diện tích rừng của tỉnh Hà Giang có nguy cơ cháy ở mức nguy hiểm.
Toàn tỉnh Hà Giang hiện có 320 hecta rừng thuộc địa bàn 119 xã có nguy cơ cháy cấp 4, cấp nguy hiểm.
Từ đầu năm đến nay, Hà Giang đã xảy ra 8 vụ cháy rừng, thiệt hại hàng chục hectare.
Trong đó đặc biệt nghiêm trọng là vụ cháy hơn 15 hectare rừng đặc dụng Tây Côn Lĩnh, làm hai chiến sĩ kiểm lâm hy sinh.
Hà Giang hiện duy trì hơn 2.000 tổ phòng cháy chữa cháy rừng ở thôn bản với 18.000 thành viên, bảo vệ gần 800.000 hecta rừng tự nhiên.
Vào khoảng 5 giờ 50 phút sáng nay, một vụ cháy lớn xảy ra tại bãi đỗ xe của trường Cao đẳng Điện lực miền Trung.
Tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, khiến 40 xe điện bị thiêu rụi.
Nhận được tin báo, hàng chục cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Bắc Quảng Nam.
Cùng nhiều phương tiện đã đến hiện trường dập lửa.
Sau hơn 30 phút, đám cháy cơ bản được khống chế.
Được biết, bãi đỗ xe này của trường được một doanh nghiệp tư nhân thuê để đỗ xe điện chở khách du lịch.
Nguyên nhân vụ cháy đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi tin tức 16 giờ.
Thưa quý vị, thời gian qua, tỉnh Ninh Bình đã và đang khai thác những nét đặc sắc về văn hóa, lịch sử.
Nhằm phát triển đa dạng hóa chủng loại, mẫu mã các sản phẩm quà tặng, quà lưu niệm chất lượng, độc đáo mang bản sắc riêng.
Ninh Bình hiện có 77 làng nghề được công nhận, 183 sản phẩm được xếp hạng sản phẩm OCOP.
Nhờ vậy, sản phẩm quà lưu niệm, quà tặng du lịch của tỉnh khá đa dạng từ đồ trang trí, tranh ảnh, đồ gỗ, hàng thủ công mỹ nghệ.
Ẩm thực như gốm Bồ Bát, thêu gen Văn Lâm, cói mỹ nghệ Kim Sơn, cơm cháy, thịt dê, mắm tép Gia Viễn, nem Yên Mạc, trà hoa vàng.
Các loại trà thảo dược, mật ong thu hút sự quan tâm, hấp dẫn du khách.
Thời gian tới, Ninh Bình sẽ đẩy mạnh phát triển thị trường các sản phẩm quà tặng, quà lưu niệm du lịch.
Nghiên cứu chính sách hỗ trợ các tổ chức, cá nhân sản xuất các sản phẩm quà tặng, quà lưu niệm mang giá trị và dấu ấn văn hóa.
Lịch sử, thủ công truyền thống, từng bước tiến tới tổ chức lễ hội quà tặng, quà lưu niệm du lịch vùng và quốc gia.
Hải Phòng đang khẩn trương lắp đặt và hoàn thành mặt dựng công trình trung tâm chính trị hành chính thành phố.
Bảo đảm mỹ thuật và cảnh quan để phục vụ tổ chức chương trình nghệ thuật khai mạc lễ hội Hoa Phượng Đỏ Hải Phòng.
diễn ra vào tối ngày 11 tháng 5.
Đến thời điểm này, sân khấu chính của đêm hội Hải Phòng bừng sáng miền di sản cơ bản đã hoàn tất.
Ngày 7 tháng 5 đã hợp luyện học sinh sinh viên, dàn diễn viên múa của trung ương và địa phương đã thực hiện tập luyện theo kịch bản.
Từ ngày 9 tháng 5 bắt đầu cho thử tải điện, chạy âm thanh, ánh sáng, phục vụ công tác tập luyện chương trình nghệ thuật khai mạc sẵn sàng cho tổng duyệt.
Thưa quý vị, cũng do nắng nóng kéo dài, đối mặt với khá nhiều khó khăn do thiếu nước, nguy cơ cháy rừng.
Quân và dân trên hòn đảo Hòn Chuối trong những ngày qua đang nỗ lực bảo vệ rừng, động vật hoang dã trên đảo được an toàn qua mùa khô khắc nghiệt.
Đảo Hòn Chuối có địa hình rất phức tạp, thảm thực bì trên đảo khô hanh, dễ bắt cháy vì đại đa số không có nước.
Một khi xảy ra sự cố cháy rừng, công tác chữa cháy cực kỳ khó.
Ở đảo vào mùa khô, tình trạng thiếu nước thường rất trầm trọng.

Vật hoang dã, thời gian qua nắng gắt khô hanh đã ảnh hưởng đến môi trường sống của chúng.
Cán bộ, chiến sĩ cùng người dân trên đảo đang ra sức bảo vệ và giữ gìn hệ sinh thái rừng.
Để giúp các loài động vật hoang dã có môi trường an toàn trú ngụ, phát triển và sinh sản.
Đối với Bộ đội Biên phòng, hàng năm là chủ trì phối hợp với Hải quân và Hải đăng.
Tổ chức tuyên truyền cho bà con nhân dân viết đăng ký cam kết là mùa nắng hạn không được đi rừng.
Đồn biên phòng Hòn Chuối cũng khảo sát, đề ra các giải pháp khắc phục.
Theo đó, đối với khu vực có bùn dày, lá khô nhiều, cử người tiến hành quét, thu gom.
Còn tại các đường mòn, đơn vị đã tiến hành cắm biển và rào ngăn, không để bất cứ ai vào rừng bắt động vật.
Cuối bản tin là thông tin thời tiết. Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi tin tức.